Lợi dụng xe có giấy ưu tiên luồng xanh, một tài xế xe ô tô bán tải chở 4 người không có giấy xét nghiệm COVID-19.
Qua chốt kiểm soát cầu Trung Hà để vào Hà Nội.
Vào lúc 18 h 30 phút ngày 9 tháng 8, trong quá trình làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch số 17.
Thuộc địa phận xã Thái Hòa, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội, tổ công tác dừng và kiểm tra xe ô tô bán tải.
Đang di chuyển theo hướng Phú Thọ sang cầu Trung Hà để vào địa phận Hà Nội.
Thời điểm kiểm tra, lái xe xuất trình đầy đủ các giấy tờ yêu cầu.
Đồng thời phương tiện cũng được dán giấy ưu tiên luồng xanh hoạt động.
Tuy nhiên, khi kiểm tra xe, tổ công tác phát hiện tại hàng ghế phía sau còn chở thêm 4 nam giới.
Cả bốn người này đều không có giấy xét nghiệm covid mười chín và không có hộ khẩu tại Hà Nội.
Lái xe cho biết nhận chở số người trên do một người quen nhờ.
Những người và phương tiện vi phạm được giao cho công an xã Thái Hòa, huyện Ba Vì để tiếp tục xác minh.
Trong khi đó, 9 đối tượng trong đường dây làm giả.
Phiếu kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 cũng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh phát hiện và bắt giữ.
Về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cầm đầu đường dây là Phan Đình Hải, 25 tuổi, ở xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Hải là lái xe tải chở hàng đi các tỉnh và cần có giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 để đi qua các chốt kiểm dịch.
Hải đã nghĩ cách làm giả phiếu xét nghiệm của công ty cổ phần Bệnh viện Quốc tế Hoàn Mỹ ở phường Võ Cường.
Thành phố Bắc Ninh để đi qua các chốt kiểm soát và bán cho nhiều người, trong đó có các tài xế xe ô tô.
Khi phiếu hết hạn sử dụng thì nộp cho công ty để được hoàn lại tiền xét nghiệm.
Phòng cảnh sát hình sự đã thu hồi tăng vật vụ án cùng một bộ máy vi tính.
Một dấu tròn của công ty cổ phần bệnh viện quốc tế Hoàn Mỹ, một dấu thu tiền cùng nhiều tăng vật liên quan.
Năm đối tượng mang theo hung khí tụ tập gây rối trong thời điểm giãn cách xã hội vừa bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Cầm đầu nhóm là Trần Văn Dũng sinh năm 2003 và Đinh Văn Huy sinh năm 2005 cùng trú tại tỉnh Hà Nam.
Hai đối tượng đã lập nhóm kín Hà Nam Racing để tập hợp đồng bọn chuẩn bị giao phóng lợn.
Tối ngày 1 tháng 8, Dũng cùng đồng bọn mang theo hung khí điều khiển xe máy đến điểm hẹn gần.
Khu vực chùa Bà Đanh, Kim Bảng, sau đó tụ tập đi xe máy lạng lách đánh võng và có các hành vi chọc ghẹo gây sự với người tham gia giao thông.
Nhóm đối tượng đã nhanh chóng bị lực lượng chức năng công an thành phố Phủ Lý truy đuổi bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục tập trung truy bắt các đối tượng liên quan và hoàn thiện hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Thông tin đầu tiên đến từ An Giang.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang vừa cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí tại trường cao đẳng nghề An Giang.
Cơ quan điều tra xác định từ tháng 1 năm 2014 đến tháng 7 năm 2019, ông Huỳnh Thanh Quang, nguyên hiệu trưởng trường Cao đẳng nghề An Giang và bà Trương Thị Kim Tú, kế toán trưởng trường Cao đẳng nghề An Giang trong thời gian công tác thực hiện thu chi nguồn kinh phí.

Các đối tượng trong ổ nhóm này đã lôi kéo hàng trăm người dân trên địa bàn hai huyện Thọ Xuân và Thường Xuân tới các cửa hàng điện máy xanh, thế giới di động và làm giả hồ sơ của họ để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hai công ty tài chính với tổng số tiền gần 5 tỷ đồng.
các đối tượng trong ổ nhóm này đã lôi kéo hàng trăm người dân trên địa bàn hai huyện thọ xuân và thường xuân tới các cửa hàng điện máy xanh thế giới di động và làm giả hồ sơ của họ để lừa đảo chiếm đoạn tài chính với tổng số tiền gần năm tỷ đồng
Sau thời gian ngắn tích cực khẩn trương điều tra, vào ngày 8 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự đã triệt phá đường dây làm giả phiếu kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2.
Đang đấu tranh đối với 9 đối tượng về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cầm đầu đường dây là Phan Đình Hải, 25 tuổi, ở xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Hải là lái xe tải chở hàng đi các tỉnh và cần có giấy xét nghiệm sars cov hai để đi qua các chốt kiểm dịch.
Do vậy, Hải đã nghĩ cách làm giả phiếu kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 của công ty cổ phần Bệnh viện Quốc tế Hoàn Mỹ ở phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh. Em lấy thông tin của người muốn làm, xong rồi em chỉnh sửa trên file ngày tháng năm sinh.
Với thủ đoạn này, Hải đã sử dụng phiếu kết quả xét nghiệm SARS cov 2 giả để qua các chốt kiểm soát dịch bệnh và bán cho nhiều người, trong đó có các tài xế ô tô.
Các tài xế ô tô đã sử dụng phiếu xét nghiệm giả mua của Hải và Tú để đi qua các chốt kiểm dịch.
Khi phiếu hết hạn sử dụng thì nộp cho công ty để được hoàn lại tiền xét nghiệm.

Các triệu chứng của Covid 19 thì mình sẽ tư vấn họ, nếu thấy diễn biến nặng thì mình có thể hỗ trợ họ gọi y tế ở cơ sở. Ngoài điều trị từ xa cho bệnh nhân F0, những trường hợp F1 đang được thực hiện cách ly hoặc ở vùng giãn cách xã hội có nhu cầu tư vấn về dinh dưỡng, tâm lý và sử dụng thuốc an toàn đều được các bác sĩ hướng dẫn hoàn toàn miễn phí.
Đặc biệt giữa thời điểm dịch bệnh, các vấn đề liên quan đến tai mũi họng hay cảm sốt được hướng dẫn điều trị tại nhà vừa an toàn vừa hiệu quả.
Khi mà khám bệnh từ xa thế này, mình cũng hỏi kỹ yếu tố dịch tễ và cũng đề nghị là bệnh nhân phải cũng cung cấp đúng.
Đầy đủ. Nếu thấy tình trạng nó nặng theo theo cái hướng là của bội nhiễm mà không có dấu hiệu chi của suy hô hấp thì có thể cho bệnh nhân uống thuốc, tức là có thể mình kê một cái đơn qua giấy và mình chụp, mình gửi cho bệnh nhân.
Bản thân tôi mới nhận thấy rằng và nhóm cũng nhận thấy rằng thì không chỉ cái việc là chăm sóc về cái cơ thể vật lý mà rất cần quan tâm đến cái sức khỏe về tinh thần.
Hiện nay, Bệnh viện 199 đã thành lập nhóm gồm gần
Bác sĩ có chuyên môn cao ở nhiều khoa, phòng khác nhau và một số chuyên gia từ các bệnh viện khác cùng tham gia hỗ trợ từ xa.
Có thể thấy, việc kết nối chăm sóc y tế qua các phần mềm công nghệ thông tin bước đầu đã đáp ứng được tối đa nhu cầu cần thiết của người bệnh và góp phần giảm tải áp lực cho các cơ sở y tế.
Trong những ngày qua, đội ngũ taxi cấp cứu F0 ở tp hcm đã kịp thời hỗ trợ và giúp đỡ những bệnh nhân Covid-19 trên địa bàn.
Trước những đóng góp trên, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong đã gửi thư cảm ơn tấm lòng và nghĩa cử cao đẹp của các đội tình nguyện viên hỗ trợ phản ứng nhanh quận huyện, thành phố Thủ Đức và biệt đội cấp cứu 115, trong đó có taxi truyền thống.
Để tăng cường lực lượng cho công tác cấp cứu, 500 taxi truyền thống của thành phố Hồ Chí Minh đã được huy động nhằm kịp thời vận chuyển bệnh nhân Covid-19 có dấu hiệu chuyển nặng để can thiệp điều trị sớm, giúp giảm tỷ lệ bệnh nhân chuyển nặng và tử vong.
Nhận cuộc gọi, bị đội taxi cấp cứu F ở thành phố Hồ Chí Minh tức tốc lên đường.
Những chiếc taxi này đều được hoán cải phù hợp với công tác phòng chống dịch, được trang bị bình oxy, máy thở, kit xét nghiệm nhanh.
Mỗi chuyến đi sẽ có tài xế và hai điều dưỡng của các bệnh viện thực hiện đón F đến nơi điều trị.
Các cái bệnh nhân Covid khi có triệu chứng thì cái mà dẫn đến cái dấu hiệu nặng cũng như nguy hiểm là họ bị suy hô hấp và thiếu oxy.
Nếu mà có tiếp cận được cái nguồn oxy ngay từ ban đầu thì có thể là sẽ giải quyết được cái vấn đề.
Bệnh nó có thể là nó sẽ nghiêm trọng hơn, nó trở nặng hơn.
Thì vừa rồi các xe taxi thì cũng đã ra trận.
Chúng tôi sẽ nhanh chóng là đưa những cái bình oxy này gắn lên trên những cái xe để đảm bảo những cái trang thiết bị trên xe cùng với lại lực lượng y tế.
Khi người dân có nhu cầu cấp cứu chuyển viện, có thể gọi điện cho trung tâm cấp cứu 115 hoặc các cơ sở cách ly quận huyện thành phố Thủ Đức.
Hoặc gọi đến tổng đài 1055 của taxi Mai Linh, 02838 272727 của taxi Vinasun.
Trung tâm cấp cứu sẽ điều phối xe đến giúp đỡ những trường hợp có nhu cầu.
Mới lúc đầu thì rất hồi hộp, nhưng mà sau đó tự nhủ anh em ở đây trong team động viên nhau, cho nên bây giờ là không sợ nữa, tự tin.
Và cũng có một nắm bắt một số kiến thức cho nên là bây giờ sẵn sàng.
Trong những trường hợp mà cấp cứu bệnh nhân, tình trạng bệnh nhân không tốt thì chúng tôi mang bình oxy vào đến tận giường nơi bệnh nhân nằm.
Rồi cho bệnh nhân thở để hồi sức lại.
Rồi bắt đầu mới chuyển bệnh nhân ra xe.
Trước tình trạng thiếu vật tư y tế, đặc biệt là oxy và van điều áp trên xe cứu thương và taxi chuyển đổi công năng.
Sở Công Thương Tp Hcm cũng đã huy động các doanh nghiệp trên địa bàn chung sức đồng lòng để hỗ trợ thành phố quyết tâm dập dịch và kịp thời cứu người.
hiện nay nhiều nguồn hàng đang được nhập khẩu để phục vụ cho nhu cầu điều trị của người bệnh thành phố của chúng ta
và chúng tôi cũng nhận được sự hưởng ứng của các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực công thương
đã tài trợ và trao tặng những bình oxy mini những thiết bị y tế để phục vụ cho công tác cấp cứu và điều trị bệnh nhân
Tôi nghĩ đây là một trong những cái nghĩa cử rất là cao đẹp của doanh nghiệp đối với thành phố của chúng ta.
Thời gian qua, biệt đội cấp cứu 115 bằng phương tiện taxi để vượt qua khó khăn nguy hiểm, làm mọi cách để cứu chữa bệnh nhân kịp thời nhất.
Để kịp thời động viên khích lệ nghĩa cử cao đẹp này, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Nguyễn Thành Phong đã gửi thư khen ngợi các đội tình nguyện viên.
Tổ phản ứng nhanh quận huyện thành phố Thủ Đức và biệt đội cấp cứu 115, trong đó có taxi truyền thống.
Người đứng đầu Ủy ban Nhân dân tp Hcm bày tỏ sự xúc động và trân trọng những hành động và tấm lòng của các tình nguyện viên.
Gửi lời cảm ơn tới các chiến sĩ thầm lặng và biểu dương các y bác sĩ và các lực lượng ngày đêm trên tuyến đầu chống dịch.
Đồng thời kêu gọi người dân cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh, sớm đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường mới.
Bệnh viện Quân y 175 vừa thực hiện thành công sáng tạo mới trong kỹ thuật ECMO khi cho hai bệnh nhân cùng chạy một máy cứu sản phụ COVID-19 nguy kịch.
Đêm 8 tháng 8, Trung tâm điều trị bệnh nhân COVID-19 Bệnh viện Quân y 175 đã thực hiện thành công kỹ thuật ECMO cho thai phụ 33 tuần mắc COVID-19.
Mặc dù trước đó bệnh nhân đã được xử lý các tình huống cứu chữa ban đầu theo phác đồ của Bộ Y tế nhưng đáp ứng rất kém.
Qua hội chẩn, các bác sĩ quyết định thực hiện kỹ thuật ECMO cho bệnh nhân.
Tuy nhiên lúc này, trung tâm chỉ có hai máy đã đặt cho hai bệnh nhân trước đó.
Sau khi tham vấn các chuyên gia của Bộ Y tế, ekip quyết định thực hiện cho sản phụ chạy chung máy ECMO cùng một bệnh nhân khác.
Mươi phút sau khi chạy máy, tình trạng của cả hai bệnh nhân được đảm bảo.
độ phòng chắc chắn v size và ci assay và après đây đảm bảo
bệnh nhân ở đây nằm trong tổng án thực dụng bundled daien drake cho một số thành viên stage
Trong máu của cơ thể.
Cũng trong đêm 8 tháng 8, một bệnh nhân mắc Covid-19 mức độ nặng trên nền béo phì.
Kèm theo tình trạng chảy máu tiêu hóa cao, tiến triển mức độ nặng, diễn tiến xấu do mất máu.
Và suy hô hấp do bệnh Covid-19. Ngay lập tức bệnh nhân được can thiệp nội soi cấp cứu.
Hiện tại, tình trạng chảy máu của bệnh nhân được cải thiện, đánh giá hồi phục khả quan.
Đối với bệnh nhân nhiễm Covid 19 mức độ nặng trên nền béo phì.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa chỉ đạo Bộ Y tế xem xét việc cấp phép sử dụng vaccine.
Nanocovax theo hướng giảm quy trình, thủ tục hành chính nhưng phải đảm bảo chặt chẽ.
Theo quy định và thẩm quyền.
Trước đó, Văn phòng Chính phủ nhận được kiến nghị của giáo sư tiến sĩ Nguyễn Gia Bình.
Chủ tịch Hội hồi sức cấp cứu và chống độc Việt Nam, Ủy viên Hội đồng chuyên môn.
Ban bảo vệ chăm sóc sức khỏe trung ương kiến nghị về việc cấp phép sử dụng vaccine.
Trong tình huống khẩn cấp.
Văn phòng Chính phủ đã có văn bản truyền đạt chỉ đạo Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế nghiên cứu, chỉ đạo việc cấp phép và sử dụng vaccine.
Theo hướng giảm bớt quy trình, thủ tục hành chính, nhưng phải đảm bảo chặt chẽ.
Theo quy định và thẩm quyền.
Ngày 6 tháng 8, Nanogen đã gửi báo cáo hỏa tốc tới Bộ Y tế.
Cho biết ước lượng vaccine nanocovax có hiệu quả khoảng 90%.
Dựa trên các phân tích và so sánh trong thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 2.
Một ngày sau, vào ngày 7 tháng 8, Hội đồng đạo đức trong nghiên cứu y sinh học Bộ Y tế.
Họp đánh giá giữa kỳ, thẩm định và đưa ra kết luận thống nhất nghiệm thu kết quả giai đoạn một.
Đồng ý với báo cáo kết quả giữa kỳ giai đoạn 2 của nhóm nghiên cứu.
Hội đồng đánh giá vaccine Nanocovax an toàn, có khả năng sinh miễn dịch.
Chưa đánh giá hiệu lực bảo vệ vaccine.
Dự kiến trước ngày 15 tháng 8 sẽ có đánh giá kết quả thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3A.
Trên cơ sở này, Bộ Y tế rà soát đã có dữ liệu ban đầu về tính sinh miễn dịch.
Về hiệu lực bảo vệ của vaccine giai đoạn 3A. Ngày 9 tháng.
Tháng 8, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với hai chủ tài khoản Facebook là Nguyễn Đức Hiển và Hoàng Nguyên Vũ.
Vì chia sẻ thông tin sai sự thật về vụ việc bác sĩ rút ống thở của người nhà để nhường cho sản phụ.
Tại buổi làm việc, hai chủ tài khoản Facebook thừa nhận do mong muốn.
Chia sẻ cảm xúc đối với sự hy sinh của bác sĩ Khoa nhưng thiếu kiểm chứng nguồn tin.
Nên đã vô ý chia sẻ thông tin theo nội dung đăng tải trên tài khoản Facebook Trần Khoa.
Các cơ quan chức năng có thẩm quyền đã xác định nội dung tin nêu trên là tin giả, không có thật.
Được biết, hai chủ tài khoản chia sẻ thông tin đã kịp thời gỡ bài và đăng lời xin lỗi.
Sau cuộc làm việc, thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm ban hành quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với hai chủ tài khoản Facebook nói trên.
Vì hành vi cung cấp chia sẻ thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Theo điểm A khoảng 1 điều 101 Nghị định số 15 năm 2020 của Chính phủ.
Chiều ngày 9 tháng 8, Công an tỉnh Bình Thuận phối hợp cùng với Công an phường Phú Hải.
Thành phố Phan Thiết đã làm việc với ông Nguyễn Thành Trí, sinh năm 1900.
Trú tại khu phố 5, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết về hành vi đăng tải nội dung xuyên tạc.
Xúc phạm uy tín cơ quan tổ chức nhà nước.
Cụ thể, đối tượng đã dùng trang Facebook cá nhân có tên Nguyễn Thành Trí.
Sử dụng những ngôn từ thiếu chuẩn mực xuyên tạc xúc phạm đến đảng và nhà nước.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín gây hoang mang cho dư luận.
Qua làm việc với cơ quan công an, ông Trí thừa nhận do nhận thức còn hạn chế nên đã có hành vi trên.
Đồng thời cam kết không tiếp tục đăng tải thông tin sai sự thật lên mạng xã hội gây hoang mang dư luận.

sử dụng những ngôn từ thiết chủ mực xuyên tạc xúc phạm đến đảng và nhà nước trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn tỉnh
Tiếp tục xử lý theo quy định pháp luật.